Nhân dịp thăm chính thức Vương quốc Thái Lan, sáng nay ngày 18 tháng 8, tại thủ đô Bangkok.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp lãnh đạo một số tập đoàn và nhà đầu tư Thái Lan đang đầu tư trực tiếp vào Việt Nam.
Tiếp lãnh đạo tập đoàn Amata, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ đánh giá cao các hoạt động đầu tư của Amata tại Việt Nam.
Nhất là tại tỉnh Quảng Ninh, mong muốn tập đoàn chú trọng vấn đề bảo vệ môi trường trong quá trình đầu tư tại Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao việc tập đoàn hợp tác triển khai các dự án xây dựng thành phố thông minh tại Việt Nam.
Khẳng định chính phủ luôn ủng hộ, tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài kinh doanh thành công tại Việt Nam.
Tiếp lãnh đạo tập đoàn TTC Holdings, đơn vị đã mua lại thành công Metro Việt Nam và Bixi Thái Lan.
Thủ tướng hoan nghênh tập đoàn đang nỗ lực triển khai nhiều chương trình giúp quảng bá và đưa hàng hóa Việt Nam ra nước ngoài.
Thủ tướng đề nghị Bixi là một nhà bán lẻ lớn tạo điều kiện cho hàng hóa nông sản chất lượng cao của Việt Nam có mặt trong hệ thống siêu thị của tập đoàn.
Hỗ trợ người nông dân Việt Nam trong tiêu thụ nông sản, qua đó bảo đảm được nguồn hàng nông sản chất lượng tốt, giá cả hợp lý cho các siêu thị của tập đoàn.
Tiếp lãnh đạo tập đoàn SJC, Thủ tướng bày tỏ ủng hộ các dự án đầu tư của tập đoàn.
Trong đó có dự án tổ hợp hóa dầu miền Nam tại Bà Rịa Vũng Tàu với tổng mức đầu tư 5,4 tỷ đô la Mỹ, liên doanh giữa Tập đoàn Dầu khí Việt Nam 29% và Tập đoàn SCJ 71%.